các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tiếp tục được thực hiện quyết liệt, các công việc lộ trình thực hiện đảm bảo tiến độ đã đạt được một số kết quả quan trọng. Tỷ lệ người dân tiếp cận với việc đăng ký giải quyết cư trú qua dịch vụ công đã được tăng lên.
Việc kết nối chia sẻ dữ liệu quốc gia về dân cư với các cơ sở dữ liệu chuyên ngành của các bộ ngành.
Tiếp tục được quan tâm triển khai đúng tiến độ, trong đó đã kết nối chia sẻ với Bộ Giáo dục và Đào tạo vượt tiến độ đề ra.
Việc tích hợp thẻ bảo hiểm y tế lên thẻ căn cước công dân gắn chip giúp cho người dân chỉ mang một loại giấy tờ.
Trong quá trình khám chữa bệnh, thành phố Hà Nội đã là địa phương đầu tiên triển khai thí điểm thực hiện đề án. Qua.
Cũng đã ghi nhận sự chủ động, nghiêm túc và đã đưa ra những kiến nghị cụ thể để tháo gỡ. Nhấn mạnh tháng 4 là thời gian quan trọng để tạo bước khởi đầu vững chắc, hoàn thành các mục tiêu năm đầu và toàn bộ đề án.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thành viên tổ công tác tiếp tục bám sát lộ trình thực hiện đề án để đôn đốc, chỉ đạo.
Quyết tâm hoàn thành các nội dung công việc theo đúng tiến độ đề ra.
Trong đó có việc khẩn trương rà soát, tham mưu với chính phủ, ban hành các văn bản pháp luật, nghị định, thông tư.
Tạo hành lang pháp lý cho việc thực hiện đề án.
Đối với thành phố Hà Nội là đơn vị triển khai thí điểm đã có những khó khăn vướng mắc, kiến nghị đề xuất.
Vì vậy, các thành viên tổ công tác cần chỉ đạo các bộ phận chức năng tập trung hướng dẫn.
Tháo gỡ cho các địa phương nói chung và thành phố Hà Nội nói riêng.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị thành viên tổ công tác thuộc Văn phòng Chính phủ tiếp tục đôn đốc các bộ ngành địa phương còn lại.
Khẩn trương xây dựng kế hoạch triển khai đề án và thành lập tổ công tác thực hiện đề án theo chỉ đạo của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Phối hợp với các bộ ngành liên quan đề xuất phương án phân bổ nguồn lực thực hiện theo từng ngành, từng lĩnh vực.
Các đồng chí thành viên tổ công tác thuộc Bộ Y tế phối hợp với Bảo hiểm xã hội tiếp tục hướng dẫn, đôn đốc các cơ sở khám chữa bệnh.
Thực hiện tốt chủ trương sử dụng thẻ căn cước công dân tích hợp thông tin bảo hiểm xã hội để khám chữa bệnh, đồng thời khẩn trương chủ động phối hợp, tích hợp triển khai ứng dụng định danh điện tử VNeID. Đồng chí Bộ trưởng cũng giao cơ quan thường trực thông tin kịp thời những.
Cách làm hay, kinh nghiệm của các đơn vị trong quá trình triển khai, tạo khí thế lan tỏa, thúc đẩy việc thực hiện đề án của các đơn vị địa phương.
Còn vào sáng nay tại Hà Nội, cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương phối hợp với cơ quan Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Và các đơn vị chức năng thuộc Bộ Công an đã tổ chức khai giảng lớp bồi dưỡng nghiệp vụ công tác kiểm tra, giám sát, thi hành kỷ luật Đảng trong Công an Nhân dân.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương dự và phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ.
Lớp bồi dưỡng nghiệp vụ được Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương trực tiếp chỉ đạo tổ chức.
Nhằm kịp thời trang bị cho cấp ủy, ủy ban kiểm tra các cấp trong công an nhân dân.
Những kiến thức cơ bản về công tác kiểm tra, giám sát, thi hành kỷ luật Đảng.
Cập nhật nội dung về công tác kiểm tra giám sát đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Đồng thời, nâng cao và thống nhất nhận thức cho cấp ủy, ủy ban kiểm tra, cán bộ làm công tác kiểm tra Đảng.
Về công tác kiểm tra, giám sát, thi hành kỷ luật Đảng trong Công an Nhân dân.
Nâng cao trình độ về chuyên môn nghiệp vụ và kỹ năng phương pháp làm việc cho cán bộ làm công tác kiểm tra Đảng.
Đáp ứng yêu cầu trong tình hình mới.
Để đạt được mục tiêu yêu cầu theo kế hoạch lớp bồi dưỡng nghiệp vụ kiểm tra giám sát.
Thi hành kỷ luật Đảng trong Công an Nhân dân đã đề ra, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ yêu cầu.
Thường trực Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Và ban tổ chức lớp học cần phối hợp chặt chẽ với giảng viên, báo cáo viên trên cơ sở chương trình khung đã định.
Tiếp tục lựa chọn những vấn đề trọng tâm, trọng điểm, nhất là những vấn đề mới, quan trọng.
Những nội dung, lĩnh vực có thể còn vướng mắc, bất cập trong thực tế.
Ban tổ chức lớp học và ban cán sự lớp tăng cường phối hợp với các cơ quan chức năng.
Chuẩn bị những điều kiện tốt nhất, đảm bảo thuận lợi cho giảng viên, báo cáo viên và học viên tham gia lớp học.
Đồng thời đề xuất nội dung chương trình thảo luận, nghe báo cáo thực tế, đảm bảo hiệu quả cao nhất.
Thưa quý vị, dịch vụ công trực tuyến là dịch vụ hành chính công và các dịch vụ khác của cơ quan nhà nước.
Được cung cấp cho tổ chức cá nhân trên môi trường mạng để đảm bảo đúng tiến độ việc chuyển đổi số toàn diện.
Trong giai đoạn hiện nay, cùng với các cơ quan chức năng khác, lực lượng cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội Công an tỉnh Vĩnh Long đã triển khai thực hiện cung cấp dịch vụ công trực tuyến.
Trong lĩnh vực đăng ký cư trú, cấp căn cước công dân mức độ 3, mức độ 4 nhằm tạo điều kiện thuận lợi.
Cho người dân sử dụng thực hiện các thủ tục hành chính trên môi trường mạng.
Khi tổ chức cá nhân cần thực hiện các thủ tục đăng ký cư trú, cấp căn cước công dân như đề nghị cấp lại.
Đổi căn cước công dân gắn chip, đăng ký thường trú, tạm trú, khai báo tạm vắng, thông báo lưu trú.
Thì có thể gửi hồ sơ thông qua cổng dịch vụ công trực tuyến tại địa chỉ cổng dịch vụ công quốc gia.
Dịchvucông.gov.vn. Khi người sử dụng truy cập được vào địa chỉ trên sẽ hiện các mục tương ứng với mục đích sử dụng.
Đối với các hồ sơ khi tiếp nhận trên cổng dịch vụ công quốc gia, nếu từ chối tiếp nhận hồ sơ.
Thì cơ quan thực hiện sẽ nêu rõ lý do trả lại hồ sơ và hướng dẫn cụ thể những giấy tờ thủ tục còn thiếu cần bổ sung. Khi tôi có nhà có một mình một tôi không.
Có đi được, không có làm được và tôi phải để qua ngày hôm sau. Mà từ khi bên cán bộ như xã, công an xã rồi giới thiệu cho tôi qua cái dịch vụ công đăng ký trên mạng internet thì rất là tiện lợi. Khi tôi ở nhà một mình tôi vẫn ngồi tại chỗ, tôi đăng ký vào mạng là xong, nó rất là tiện lợi cho tôi. Thì trong những thời gian đó tôi có thể làm những khác, tôi quản lý nhà trọ, tôi coi rất là tiện. Trước kia cái thời gian mình đi đăng ký xuống xã đăng ký thì mất đi về mất cũng khoảng 30 phút.
Nhưng mà bây giờ mình đăng ký qua dịch vụ công này mất khoảng từ 1 hoặc 2 phút.
Việc thực hiện các thủ tục thông qua dịch vụ công trực tuyến giúp người dân có thể giao dịch 24 trên 24 giờ trong ngày.
Tại bất cứ nơi đâu có kết nối internet.
Dịch vụ công trực tuyến được xem là khâu quan trọng then chốt trong tiến trình cải cách hành chính.
Và triển khai chính phủ điện tử.
Sử dụng dịch vụ công trực tuyến giúp giảm thời gian, chi phí đi lại cho việc gửi hồ sơ và nhận kết quả của người dân, góp phần bảo đảm tính nhanh chóng, chính xác.

góp phần bảo đảm tính nhanh chóng chính xác và hiệu quả
cảnh sát công an chính sẽ phối hợp với công an quyền thị xã thành phố
để hướng dẫn và tập quấn việc phân quyền tạo tài phản để cấp cho các dịch vụ lưu trú
và cơ sở cho thư lưu trú đến cơ quan quản lý